Trong khi đó, thì tại Quảng Ngãi vào tối ngày hôm qua cũng vừa xảy ra một vụ thanh toán lẫn nhau giữa hai băng nhóm tại khu dân cư mới đường Trường Chinh thuộc tổ 1 phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi.
Hai băng nhóm trên với hàng chục đối tượng tham gia đi trên 5 xe ô tô, sử dụng hàng nóng là súng và lựu đạn.
Công an thành phố Quảng Ngãi kịp thời truy bắt một số đối tượng đang trên đường tẩu thoát.
Ngay sau khi nhận được tin báo của người dân về việc hai băng nhóm tổ chức đánh nhau có nhiều tiếng súng và mìn nổ.
Lực lượng cảnh sát 113 thuộc Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Công an tỉnh Quảng Ngãi kịp thời có mặt.
Lúc này, một số ô tô đang bỏ chạy.
Tổ công tác 113 đuổi theo ô tô biển số 77B.
Trong lúc các đối tượng trên xe ô tô tìm cách bỏ chạy và chống trả.
Thì bị cảnh sát 113 khống chế xe ô tô, bắt giữ 4 đối tượng cùng nhiều mã tấu, kiếm giao cho công an thành phố Quảng Ngãi.
Sau khi nhận tin báo của quần chúng nhân dân thì lực lượng cảnh sát 113 tiến hành là tổ chức tới hiện trường ngay lập tức và.
Sau đó là trên đường tới thì phát hiện có khoảng 4 chiếc xe Innova, cái đó một chiếc xe và một chiếc xe 16 chỗ.
Trên đường tẩu thoát thì tổ cảnh sát 113 tiến hành là trấn áp.
Định và một nhóm ở thành phố Quảng Ngãi sử dụng ô tô mang theo hung khí hẹn một băng nhóm ở tỉnh Quảng Ngãi đến địa điểm trên. Nhóm này cũng đông lắm, cũng cỡ 30 đứa mà có rượu hết, thằng nào cũng có rượu hết. Rồi cô ban đầu cái nó vã qua thì bên kia vừa bước lên xe cái bên này tròn vô hơi nhập vô bắt đầu bên đây bán. Tại hiện trường, lực lượng công an phát hiện rất nhiều vỏ súng điện, một quả lựu đạn chưa nổ và nhiều kính vỡ của xe ô tô. Rất may, vụ hỗn chiến không xảy ra thương vong.
Lãnh đạo Công an tỉnh Quảng Ngãi cũng đã có mặt ngay trong đêm xảy ra vụ việc.
Phối hợp cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ tập trung điều tra, truy bắt đối tượng tham gia hỗn chiến.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin trong các bản tin sau.